Nếu các tỉnh thành đang căng như dây đàn dịp giáp Tết vì ca mắc Covid-19 tăng vọt, thì thành phố Hồ Chí Minh đã phải trải qua đợt căng thẳng nhất. Thậm chí có thể thở phào và tự tin nói rằng thành phố Hồ Chí Minh đang bình phục và sẵn sàng mở cửa. Đó là tín hiệu vô cùng tích cực cho ngày cuối tuần hôm nay, phải không thưa quý vị? Xin được chúc mừng thành phố Hồ Chí Minh.
Cảm ơn các bạn đã cùng thành phố và cùng ngành y tế can đảm đối mặt với tử thần.
Và làn sóng Covid-19 vô cùng khủng khiếp.
Theo Chủ tịch Phan Văn Mãi, còn nhiều khó khăn, nhưng bước vào năm 2022.
Thành phố Hồ Chí Minh tự tin mở cửa, từng bước khôi phục kinh tế với một số lợi thế quan trọng.
Khó khăn, thách thức đang còn nhiều, nhưng tất cả chúng ta hãy cùng siết chặt tay nhau.
Tạo sự chuyển động mạnh mẽ ngay từ tháng đầu, quý đầu của năm.
Nỗ lực hơn nữa đưa thành phố trở lại nhịp độ tăng trưởng vốn có.
Ông Mãi nói tại hội nghị triển khai nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm 2022 vào ngày 8 tháng 1.
Theo ông Mãi, đến nay dịch cơ bản đã được kiểm soát và thành phố đang triển khai 6 giải pháp chiến lược trọng tâm.
Để thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Ở cấp thành phố, nguy cơ dịch ở cấp độ 1, đối với cấp quận, huyện có 18 địa phương ở cấp độ 1.
Địa phương cấp độ 2. Tuy nhiên, dịch còn tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp.
Nhất là những ngày gần đây, biến chủng Omicron xuất hiện.
Đe dọa các thành quả chống dịch của thành phố.
Về phương hướng nhiệm vụ cho năm 2022, ông Mãi cho biết nội dung quan trọng nhất vẫn là kiểm soát.
Đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Trước mắt thành phố tập trung giám sát và xử lý đối với biến chủng mới Omicron.
Bên cạnh đó, thành phố sẽ tập trung hỗ trợ doanh nghiệp phục hồi sản xuất kinh doanh.
Khôi phục kinh tế dịch vụ, thúc đẩy phát triển công nghiệp.
Thành phố cũng tập trung nâng cao chất lượng xây dựng chính quyền đô thị.
Hoàn thành hai đề án phân cấp, ủy quyền và cơ chế, chính sách cho thành phố Thủ Đức.
Cải thiện môi trường đầu tư, đồng hành cùng doanh nghiệp, đẩy nhanh tiến độ giải ngân vốn đầu tư công.
Thu hút đầu tư tư nhân, đẩy nhanh tiến độ tuyến metro số 1 Bến Thành Suối Tiên.
Khởi công tuyến metro số 2, triển khai kế hoạch phát triển nhà ở thành phố giai đoạn
Tại hội nghị, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cũng yêu cầu các sở ngành không tổ chức các đoàn đi thăm.
Chúc Tết lãnh đạo các cấp, nghiêm cấm tặng quà Tết cho cấp trên dưới mọi hình thức.
Không sử dụng kinh phí, phương tiện, tài sản công và các hoạt động mang tính cá nhân trái quy định trong dịp Tết.
Các đơn vị được yêu cầu chuẩn bị nguồn hàng hóa dồi dào, phong phú.
Không để xảy ra tình trạng thiếu hàng, nâng giá, ảnh hưởng đời sống người dân.
Chính quyền tổ chức các hoạt động gặp gỡ, thăm hỏi, tặng quà, chăm lo Tết các gia đình chính sách.
Khó khăn một cách thiết thực và có ý nghĩa.
Cuối cùng, Chủ tịch Phan Văn Mãi yêu cầu đảm bảo các tiêu chí an toàn.
Nhưng vẫn đáp ứng đầy đủ nhu cầu đi lại cho nhân dân từ tp hcm đi các tỉnh thành trước Tết.
Và quay lại thành phố sau Tết, tập trung giải quyết các công việc tồn đọng trước Tết.
Không để người dân, doanh nghiệp chờ đợi.
Thành phố Hồ Chí Minh mặc dù chưa thể vỗ ngực nói tốt về dịch bệnh.
Thế nhưng phần nào trong buổi họp báo chiều qua, Thành phố Hồ Chí Minh đã tự tin khẳng định.
Hiện tại số ca tử vong do Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh thấp nhất trong nửa năm qua.
Cụ thể, số ca tử vong do Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh thấp nhất trong 175 ngày qua.
Đó là thông tin được đưa ra tại buổi họp báo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
và phục hồi kinh tế tp hcm diễn ra vào chiều 7 tháng 1.
Theo ông Phạm Đức Hải, Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Và Phục hồi Kinh tế tp Hcm, trong ngày 6 tháng 1, tp Hcm ghi nhận 20 ca tử vong do Covid-19.
Thấp nhất trong 17 ngày qua, tính từ ngày 16 tháng 7 năm 2021 đến ngày 6 tháng 1 năm 2022.
Tính từ đầu đợt dịch, thành phố đã ghi nhận 20.070 trường hợp tử vong do covid.
Từ 17 h 30 ngày 6 tháng 1 đến 17 h 30 ngày 7 tháng 1 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó có 2 ca từ các tỉnh chuyển đến như sau.
Tiền Giang 1, Tây Ninh 1.
Tính đến 18 giờ ngày 6 tháng 1, có hơn 507.000 trường hợp mắc.

Thành phố đang điều trị cho hơn 5 bệnh nhân, trong đó có 89 trẻ em dưới 16 tuổi.
ba trăm mười chín bệnh nhân nặng đang thở máy
Đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện tiêm 17,6 triệu mũi vaccine.
Trong đó có hơn 2 triệu mũi nhắc lại, hơn 369 mũi bổ sung.
Về kế hoạch trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, ông Phạm Đức Hải cho biết.
Thành phố đang theo dõi tình hình dịch bệnh để quyết định xem có bắn pháo hoa vào đêm giao thừa hay không.
Còn các hoạt động khác như là hội hoa xuân, đường hoa, thành phố sẽ công bố.
Kế hoạch cụ thể trong tuần sau.
Vào chiều mông 7 tháng 1, Sở Y tế cho biết lực lượng quân y chi viện sẽ rời thành phố trước Tết âm lịch.
Các trạm y tế lưu động vẫn được duy trì bằng nhân sự địa phương.
Theo Chánh văn phòng Sở Y tế Nguyễn Thị Huỳnh Mai, kế hoạch rút quân được Bộ Quốc phòng.
Và thành phố bàn bạc từ một tháng trước và đã nằm trong kịch bản.
Thời điểm đó, số ca nhiễm mới vẫn đang tăng và số ca F0 tử vong còn cao.
Nên thành phố đề nghị lực lượng quân y tiếp tục hỗ trợ cho đến khi tình hình dịch được kiểm soát ổn định.
Vai trò của lực lượng quân y được đánh giá rất cao, nhất là trong việc vận hành các trạm y tế lưu động.
Như chăm sóc, cấp phát thuốc, theo dõi, điều trị F tại nhà, phát hiện nhiều trường hợp trở nặng.
Để chuyển viện kịp thời, bà Mai cho hay.
Hiện nay, khi số F0 mới và số ca tử vong tại thành phố đã giảm.
Lực lượng quân y sẽ rút đi theo kế hoạch để hỗ trợ các tỉnh khác.
Chánh văn phòng Sở Y tế cho biết, để tiếp quản lại các trạm y tế lưu động.
Sở Y tế đã tham mưu cho ban chỉ đạo phòng chống dịch các địa phương sắp xếp lại các trạm trên tinh thần.
Tận dụng tất cả nhân viên y tế trên địa bàn quận huyện.
Theo đề xuất của Ủy ban nhân dân quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Sở Y tế sẽ cử nhân viên y tế đến các bệnh viện, trung tâm y tế hỗ trợ duy trì các trạm y tế lưu động.
Đồng thời, kêu gọi sự tham gia của hệ thống y tế tư nhân như các bệnh viện, phòng khám tư, nhà thuốc riêng.
Riêng về nhóm nhà thuốc, đã có hơn 2.300 trong số 6.500 đơn vị trên thành phố.
Cùng tham gia phòng chống dịch như hỗ trợ, giám sát các trạm y tế tư vấn, hướng dẫn chăm sóc F tại nhà.
Liên quan đến tình hình mở cửa các hoạt động dịch vụ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định cho phép quán bar, karaoke mở cửa trở lại với một số điều kiện cụ thể.
Ngày 4 tháng 1.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Dương Anh Đức ký văn bản khẩn cho phép các cơ sở kinh doanh vũ trường.
Quán bar, karaoke, câu lạc bộ khiêu vũ, massage được phép hoạt động trở lại từ ngày 10 tháng 1 năm 2021.
Các cơ sở này phải đảm bảo bộ tiêu chí đánh giá an toàn chống dịch theo quyết định 4244 ban hành ngày 20 tháng 12 năm 2021.
Và quyết định 3583 ban hành ngày 15 tháng 10 năm 2021 của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Điều kiện thứ hai.
Là địa phương nơi cơ sở kinh doanh trú đóng thẩm định cho phép hoạt động.
Trước đó, Sở Văn hóa Thể thao Thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản gửi ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố.
Về đề xuất cho phép dịch vụ karaoke, vũ trường và câu lạc bộ khiêu vũ mở cửa trở lại.
Cụ thể, Sở Văn hóa Thể thao Tp Hcm đề xuất cho phép dịch vụ karaoke, vũ trường và câu lạc bộ khiêu vũ hoạt động trở lại.
Nhằm đáp ứng nhu cầu việc làm và hoạt động vui chơi giải trí cho người dân cũng như thúc đẩy các hoạt động phục vụ khách du lịch.
Từng bước khôi phục lại nền kinh tế.
Cơ quan này lý giải, tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã từng bước kiểm soát tốt.
Tỷ lệ bao phủ vaccine đủ hai mũi cao, hầu hết hoạt động sản xuất kinh doanh dịch vụ đều đã đi vào hoạt động.
Đồng thời, bộ tiêu chí đánh giá hoạt động an toàn trong phòng chống dịch COVID-19 đối với những loại hình kinh doanh này cũng đã có.
Sở Văn hóa Thể thao thành phố nhấn mạnh, các cơ sở karaoke cần phải đảm bảo 4 m2 trở lên một khách, không bao gồm công trình phụ.
Điều kiện này đối với các vũ trường, câu lạc bộ khiêu vũ được tính trên diện tích sàn khiêu vũ.
Trước đó vào ngày 6 tháng 10 năm 2021, Sở Văn hóa Thể thao đã tiếp nhận đơn của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ ẩm thực iCool.
Đề nghị được mở cửa hoạt động trở lại.
Đến ngày 22 tháng 12, cơ quan này đã tiếp tục nhận được thư khẩn cầu xin cứu xét cho dịch vụ karaoke.
Mở lại của hệ thống karaoke night.
Theo đó, các cơ sở trình bày hoàn cảnh khó khăn trong thời gian tạm ngưng hoạt động và có nguyện vọng cho phép mở cửa trở lại.